Theo quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Ninh Thuận, đến năm 2020, Ninh Thuận sẽ phát triển dựa trên 6 nhóm ngành kinh tế trụ cột là năng lượng sạch, du lịch, nông lâm thủy sản, sản xuất chế biến, giáo dục đào tạo và kinh doanh bất động sản.
Đây là những ngành được Ninh Thuận đưa ra để thu hút đầu tư tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh diễn ra sáng nay. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Tuy là một tỉnh nghèo, nhưng Ninh Thuận luôn nỗ lực để khai thác các tiềm năng và lợi thế của mình.
Trong những năm qua, tỉnh Ninh Thuận đã có nhiều chương trình, dự án đầu tư hỗ trợ tích cực kịp thời của Trung ương và các nhà tài trợ.
Tình hình kinh tế xã hội của tỉnh chuyển biến tích cực và tăng trưởng khá ổn định.
Tốc độ tăng trưởng GDP bình quân giai đoạn 2011-2015 đạt 10,3% một năm, thu nhập bình quân đầu người năm 2015 đạt 28,8 triệu đồng. Phát biểu tại hội nghị,
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương lãnh đạo và nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã cố gắng trong điều kiện khí hậu khắc nghiệt trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng biểu dương nhiều nhà đầu tư chiến lược có tiềm năng thế mạnh trong nước và nước ngoài đã đầu tư vào năng lượng sạch tại tỉnh.
Thủ tướng cũng lưu ý, cấp ủy chính quyền địa phương cần tạo thuận lợi hơn nữa để các nhà đầu tư phát triển.
Cần phải đẩy mạnh cải cách hành chính, xóa bỏ những rào cản để thu hút đầu tư vào tỉnh.
Không được trông chờ ỉ lại vào cấp trên mà phải tự vươn lên để phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần phải có chính sách tốt và phải quan tâm kiểm soát tốt đến môi trường.
Bên cạnh những yếu tố về môi trường, Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần đưa ra những ý kiến đánh giá về cán bộ.
Không để cán bộ nhũng nhiễu người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh thành công của tỉnh là thành công của các nhà đầu tư.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Ninh Thuận phải có chính sách giám sát chặt chẽ sự phát triển của doanh nghiệp.
Cũng như giám sát chính sách và cán bộ tiếp xúc với doanh nghiệp.
Thủ tướng khẳng định phát triển Ninh Thuận sẽ là thành công lớn của đất nước.
Bởi đây là tỉnh nghèo và khó khăn của cả nước.